Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái, khiến 10 người thương vong.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày 22 tháng 4, trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng.
Một sự cố xảy ra đã khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an có mặt tại hiện trường, tiến hành phong tỏa, khám nghiệm.
Để phục vụ công tác điều tra, đồng thời khẩn trương đưa người bị thương đi cấp cứu.